Vất vả. Tuy nhiên, vượt qua những khó khăn vất vả đó, các chiến sĩ an ninh đã tích cực bám dân, bám bản, lấy tình cảm quân dân gắn bó để xây dựng thế trận an ninh vững chắc.
Từ đó tình hình an ninh trật tự luôn luôn được giữ vững ổn định, đời sống của bà con ngày càng được cải thiện.
Ghi nhận sau đây của nhóm phóng viên tại địa bàn huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa.
Già làng Mang Văn Thống là một trong những người có uy tín của đồng bào dân tộc Raglai ở sát Suối Cát, huyện Cam Lâm.
Đối với những chiến sĩ an ninh công an huyện Cam Lâm thì già làng Mang Văn Thống chính là chiếc cầu nối giúp các chiến sĩ đến gần hơn với bà con dân tộc thiểu số nơi đây.
Vì thế, những buổi gặp gỡ thân tình, những câu chuyện gần gũi, tình cảm như thế này vẫn được các chiến sĩ duy trì thường xuyên.
Gần dân, hiểu dân, các anh đã được nhân dân tin yêu như chính những người con của buôn làng.
Về để thăm gặp mặt và bà con và ở đây nói chung thấy truyền đạt cho bà con biết làm ăn cách thức gần gũi bà con rất là quý mến.
Tăng cường bám dân, bám địa bàn, bám cơ sở.
Tăng cường lực lượng xuống.
Để thực hiện ba cùng với lại là người dân, đặc biệt là người dân trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Để tuyên truyền cái chủ trương chính sách, đường lối của pháp luật, chính sách của nhà nước về các chính sách kinh tế.
Rồi để từ đó là người dân, đồng bào dân tộc thiểu số có thể cải thiện được đời sống.
Thường xuyên bám dân bám bản để nắm bắt tâm tư nguyện vọng của bà con.
Các chiến sĩ an ninh công an huyện Cam Lâm hiểu được trình độ nhận thức của bà con còn thấp, đời sống còn nhiều khó khăn.
Vì thế, ngoài những lúc làm công tác chuyên môn, cán bộ chiến sĩ đã không quản đường xá xa xôi.
Tranh thủ đến tận từng nhà để vận động hướng dẫn bà con tăng gia sản xuất, phát triển kinh tế, xây dựng đời sống văn hóa ngày một tiến bộ hơn.
Các chiến sĩ cũng chủ động tìm tòi những mô hình phát triển kinh tế có hiệu quả để giới thiệu, đưa bà con đến học hỏi.
Với mong muốn giúp bà con đổi mới cách thức sản xuất, cải thiện cuộc sống, vươn lên thoát nghèo bền vững.
Thời gian qua thì Thủ tướng Chính phủ cũng đã ban hành.
Gói hỗ trợ 62.000 tỷ thì qua đó thì lượng an ninh cũng tăng cường xuống.
Tuyên truyền cho người dân về cái gói hỗ trợ của chính phủ để giúp cho người dân thứ nhất là cải thiện đời sống.
Thứ hai, người dân nhận thức được sự quan tâm của Đảng và Nhà nước đối với cuộc sống thường ngày của người đồng bào dân tộc thiểu số.
Cùng ăn, cùng ở, cùng làm với bà con, sự kiên trì nhẫn nại, không quản ngại khó khăn vất vả của các chiến sĩ.
Đã góp phần củng cố niềm tin trong nhân dân.

là một đề án mang tính lịch sử bởi không chỉ cuộc sống của người dân được ổn định
Bầu của Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế là một đề án mang tính lịch sử, bởi không chỉ cuộc sống của người dân được ổn.
Định, mà đây được xem là một bước ngoặt lớn trong việc bảo tồn giá trị di sản văn hóa Huế.
Hai cổng gạch cổ nằm trong khu vực của Đông Thành Thủy Quan vừa được phát lộ.
Có giá trị rất cao về mặt kiến trúc và quân sự dưới triều nhà Nguyễn là một minh chứng rõ nét.
Sau khi một nhà dân được di dời ra khỏi khu vực Thượng Thành thuộc phường Thuận Lộc, thành phố Huế.
Một cổng thành cao 1 mét và được xây dựng theo hình thức cổng vòm đã được phát lộ.
Cách đó vài trăm mét, chiếc cổng thứ hai nằm khuất sau một nhà dân đang chờ giải tỏa cùng với thiết kế tương tự.
Vì không biết đến giá trị của hai chiếc cổng này nên người dân trước đó đã dùng gạch xây lấp lại.
Nay đã biết đến giá trị của hai công trình này.
Người dân ở đây mong muốn sớm được di dời để trả lại công năng ban đầu của di tích.
Muốn đi thật sớm để sớm trở lại cái mặt đẹp cho cái kinh thành Huế, vì đây là một cái thủ.
Kinh đô cuối cùng của triều Nguyễn cũng như là trên thế giới chắc lẽ là chỉ còn kinh đô Huế chúng ta là còn như hình nguyên vẹn.
Theo thông tin từ Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế, đây là hai cửa đặt pháo của Đông Thành Thủy Quan.
Cùng với 13 pháo môn khác đã tạo nên một hệ thống phòng thủ khá chắc chắn.
Đây cũng chính là tầm nhìn phòng thủ quân sự quan trọng của triều Nguyễn.
Từ những giá trị mà hai công trình này mang lại, nhiều nhà nghiên cứu cho rằng.
Cần sớm có biện pháp để vừa song hành.
Nhiệm vụ di dời dân cư và bảo tồn di tích.
Tôi nghĩ việc di dời Kinh Thành Huế, di dời dân cư trên Kinh Thành Huế là mới bước đầu khởi động.
Cùng với cái việc khởi động này thì theo tôi, nếu người dân di dời đến đâu.
Phải sang dọn ngay tại đó để làm xuất lộ ba cái lớp của Thượng Thành.
thường thành không phải là một mặt băng hai mươi một hai mươi hai m

Nó chia làm 3 tầng.
Rồi sát đó là khu vực eo bầu.
Nó có cả một cái đường gọi là đường vận binh.
Tức là lính di chuyển lên hoặc đưa đài pháo ra đây.
Và các cái pháo nhãn trên đó cần phải tiếp tục được sửa chữa.
Nhất là tiếp tục khảo sát.
Nếu cần thiết, ở những vị trí quan trọng có thể là phải khai quật khảo cổ học.
Đây tôi nghĩ là một những điểm rất là mừng.
Tại vì người dân, những nhà nghiên cứu.
Lịch sử, nghiên cứu di tích có dịp tận kiến tận mắt những cái công trình di sản trong hệ thống kinh thành Huế.
Và theo thông tin của Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế.
Thì quá trình nghiên cứu cũng đã ghi chép trong sổ sách trong hệ thống kinh thành Huế.
Tuy nhiên, một hình ảnh thực tế mà đang được mở ra sau khi phát lộ thì mọi người rất quan tâm.
Và tôi nghĩ đây là một trong những điểm nhấn quan trọng.
Là để phát huy cái giá trị di tích sau khi mà di dời dân cư khu vực này.
Tôi nghĩ đây là một điều hết sức quan trọng.
Có thể nói, từ bước đầu khởi động dự án di dời dân của Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã đem đến nhiều tín hiệu tích cực.
Hai cổng thành vừa phát hiện là một bổ sung, góp phần ngày càng hoàn thiện hệ thống kiến trúc của quần thể di tích Cố đô.
Và mở ra sự hy vọng về sự xuất lộ của nhiều di tích còn lẩn khuất đâu đó trong nền móng nhà cửa của người dân khi tiếp tục thực hiện di dời.
Và đáng mừng hơn bao giờ hết là hệ thống kiến trúc kinh thành Huế dần được trả về.
Với đúng chức năng tên gọi của nó.
Không chỉ dừng lại ở việc bảo tồn giá trị di sản văn hóa, dự án này còn có ý nghĩa nhân văn trên nhiều phương diện.
Chính vì thế, dự án đã nhận được sự quan tâm chung sức của hàng trăm tấm lòng từ các mạnh thường quân.
Với mong muốn giúp đỡ người dân nghèo sớm ổn định khi đến nơi ở mới.
Và đó cũng là động lực để tỉnh Thừa Thiên Huế vượt qua nhiều khó khăn, vốn là nỗi trăn trở của chính quyền địa phương khi triển khai thực hiện dự án.
Khu tái định cư Bắc Hương Sơ, thành phố Huế. Hàng trăm ngôi nhà hai tầng khang trang đang dần được hoàn thiện mỗi ngày.
Đây là niềm mơ ước về chốn an cư lạc nghiệp trong mấy chục năm ròng sống mòn bên di tích của 575 hộ dân được di dời trong giai đoạn một.
Đây là thiệt rất là phấn khởi, rất là quá là tuyệt vời.
nên ngày hôm nay dì ra đây là dì rất vui vẻ rất là hạnh hiển dì quá mừng quá tuyệt vời
Là gì rất vui vẻ, rất là hãnh diện, rất là gì quá.

Điểm mới rất thuận tiện cho người dân sinh sống với một khu là coi như là đô thị mới khang trang, đẹp đẽ.
Tất cả các cái sự điện nước đó chỉ là đều được là coi như là đi ngầm hết.
Người dân rất phấn khởi nơi cái chỗ là có được cuộc sống là an cư mới lập nghiệp được.
Trước đây là cuộc sống ở trên thành là.

Rất chi là tạm bợ.
Và không có được một cái chủ quyền gì hết.
Bên cạnh những ngôi nhà mới khang trang như gia đình bà Huệ, ông Thành.
Thì vẫn còn không ít hộ dù đã được áp dụng khung chính sách đặc biệt.
Nhưng số tiền đền bù vẫn không thể cất được nhà.
Chính vì thế, Ủy ban Nhân dân tỉnh đã kêu gọi các mạnh thường quân.
Chung tay xây dựng nhà cấp 4 kiểu mẫu cho 25 hộ nghèo theo hình thức chia khóa giao tay.
để không ai bị bỏ lại phía sau
để không ai bị bỏ lại phía sau
Tuy nhiên, để bà con đến nơi ở mới thực sự thoát nghèo bền vững.
Cần sớm có một giải pháp về lâu dài nhằm tạo sinh kế ổn định cho người dân.
Đó cũng là một trong những khó khăn nhất hiện nay mà chính quyền địa phương đang nỗ lực từng ngày. Làm sao?
đó cũng là một trong những khó khăn nhất hiện nay mà chính quyền địa phương đang nỗ lực từng ngày

Bà con nào đang làm nghề tự do thì họ tiếp tục làm nghề.
Và một cái mừng là khu tái định cư, khu dân cư mới ở Hương Sơ.
Thì cách Thượng Thành, Eo Bầu thì không xa, khoảng trên dưới 2 cây số.
Như vậy rõ ràng bà con có thể giữ lại cái nghề của mình đối với nghề buôn bán tự do.
Giữa cái nghề mà cần phải sản xuất nông nghiệp.
Thì tỉnh cũng cùng thành phố đang nghiên cứu cái đề án để có thể cơ cấu lại.
Bà con có thể tham gia một số phần liên quan đến sản xuất rau màu, sản xuất là hoa.
Ở khu vực phù hợp tại các khu vực và sau khi di dời.
Tôi nghĩ đây đề án nhân văn vừa đảm bảo tính ổn định lâu dài bà con.
Vừa giúp cho quản lý và quy giá trị di tích theo cái kế hoạch.
Để dự án được thực thi, bên cạnh sự nỗ lực của cả hệ thống chính trị.
Bằng những chính sách, cơ chế cởi mở, thông thoáng.
Thì sự đồng thuận nhất trí cao của từng người dân đã làm nên sự thành công bước đầu.
Hy vọng với sự chung tay này, người dân đến nơi ở mới sẽ sớm ổn định đời sống.
Phát triển kinh tế địa phương và tiếp tục bảo vệ di sản.
Công an thành phố Đồng Xoài đã bàn giao đối tượng Nguyễn Ngọc An, 31 tuổi.
Trú tại khu phố Tân An, thị trấn Tân Phú, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước tiếp nhận Nguyễn Ngọc An.
Đến đầu thú về tội cướp tài sản.
Đối tượng khai nhận do đầu tư buôn bán bất động sản tại tỉnh Bình Phước.
Thua lỗ khoảng 7 tỷ đồng nên đã nghĩ cách ra Hà Nội.
Tiếp cận một người phụ nữ trước đó quen qua mạng xã hội để cướp tài sản.
Chiều 25 tháng 5, An mang theo dao và dây dù đến tòa nhà.
Nơi người phụ nữ này làm việc chờ đó.
Đến khoảng 18 h 30 phút cùng ngày, An phát hiện người phụ nữ và một người bạn lên xe ô tô.
An nhanh chóng lẻn lên ghế sau dùng dao không chế chói tay hai cô gái.
Rồi đẩy ra ghế sau và điều khiển xe ô tô chạy tiếp, đồng thời yêu cầu nạn nhân đưa tiền.
Lợi dụng đối tượng mất cảnh giác, hai cô gái đã tự cởi dây chói cho nhau.
Và đến công an huyện Chương Mỹ trình báo.
Biết không thể trốn tránh được trách nhiệm, sau đó Nguyễn Ngọc An đã ra đầu thú.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh bạch hầu, tỉnh Đắk Lắk vừa ghi nhận thêm hai trường hợp.
Dương tính với vi khuẩn bạch hầu trên địa bàn huyện Madrak.
Đây là ổ bạch hầu thứ hai xuất hiện trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Trường hợp thứ nhất là bệnh nhân Vàng A Bình, 16 tuổi, dân tộc Mông.
Trú tại thôn 7 xã Cư Cơ Hóa, huyện Madrak, tỉnh Đắk Lắc.
Ngày 8 tháng 7, bệnh khởi phát với các triệu chứng sốt kèm theo đau họng, mệt mỏi.
Ngày mười tháng 7, bệnh nhân đi khám tại trung tâm y tế huyện Madrak và được hướng dẫn nhập viện theo dõi.
Trường hợp thứ hai là em Giàng Xeo Chứ, 16 tuổi, dân tộc Mông.
Là người nhà của bệnh nhân Vàng A Bình và trực tiếp chăm nuôi bệnh nhân Bình tại trung tâm y tế huyện Marak.
Hiện tại bệnh nhân đã được chuyển lên Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên. Ngành chức năng đã khoanh vùng, lập chốt chặn, cách ly thôn 7 xã Cư Cờ Rá để phòng.
Chống lây lan bệnh bạch hầu. Sở Y tế cũng chỉ đạo điều tra, khám, giám sát và sử dụng kháng sinh dự phòng cho các trường hợp tiếp xúc gần.
Phun hóa chất tại hộ gia đình bệnh nhân và những hộ xung quanh.
Bản tin nhật ký an ninh tối nay đến đây là hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.